Trong sự nghiệp, Mkhitaryan được vinh danh tại quê nhà. Hiện cầu thủ tài hoa này cũng là thủ quân của đội tuyển quốc gia Armenia, đồng thời là cây săn bàn xuất sắc nhất mọi.